Cập nhật ca mắc mới ngày 6 tháng 4. Hơn 1 triệu học sinh tiểu học lớp 6 ở Hà Nội hào hứng ngày tựu trường muộn. Bộ Y tế bố trí làm việc 5 ca 8 tiếng hoặc 4 ca 10 tiếng mỗi tuần cho nhân viên y tế chống dịch COVID-19. Phát hiện biến.
Chủng nCoV mới. Hồng Kông, từ chống dịch tốt đến quá tải chôn cất. Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin tối trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Tự hào là cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế, cập nhật liên tục những thông tin chính xác nhất.
Chúng tôi sẽ gửi đến quý vị tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trong nước và quốc tế ngay sau đây.
Như thường lệ, mở đầu bản tin là cập nhật số ca mắc mới hôm nay, ngày 6 tháng 4.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 6 tháng 4 năm 2022.
Tình hình dịch covid mười chín.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 5 tháng 4 đến 16 h ngày 6 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 49.124 ca nhiễm mới.
Trong đó không ca nhập cảnh, 49.124 ca ghi nhận trong nước, giảm 5.871 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh thành phố, có 35.177 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 4.037, Nghệ An 2.003, Phú Thọ 2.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
Hưng Yên 942, Hà Giang 920, Vĩnh Long 819, Sơn La 787, Lai Châu 781, Lâm Đồng 765, Quảng Trị 718, Bến Tre 702, Tây Ninh 691, Hà Tĩnh 651, Cà Mau 638, Hòa Bình 612, Bình Định 593, Hà Nam 570, Nam Định 569, Ninh Bình 563, Đà Nẵng 539, Bình Phước 526, Điện Biên 500.
Bình Dương 413, Thừa Thiên Huế 399, Bà Rịa Vũng Tàu 352, Phú Yên 313, Đắk Nông 276, Hải Phòng 271, Thanh Hóa 268, Quảng Nam 248, Trà Vinh 224, Bình Thuận 218, Khánh Hòa 184, Kiên Giang 162, An Giang 146, Đồng Nai 136, Bạc Liêu 114, Long An 108, Sóc Trăng 78, Con Tum 47, Ninh Thuận 35, Đồng Tháp 32.
Cần Thơ 17, Hậu Giang 17, Tiền Giang 5.
Ngày 6 tháng 4 năm 2022, Sở Y tế Quảng Ninh đăng ký bổ sung 9.300 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Quảng Ngãi giảm 1.504, Hà Nội giảm 1.162, Hà Giang giảm 1.100.
Các địa phương ghi nhận số ca tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Bắc Ninh tăng 626, Bến Tre tăng.
bắc ninh tăng năm trăm năm mươi bảy lạng sơn tăng bốn trăm mười một
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận 7 ngày qua là 60.366 ca một ngày.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 9.980.464 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
bình quân cứ một triệu người thì có một trăm linh chín trăm ba mươi chín ca nhiễm
100.939 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư.
Từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 9.972.725 ca, trong đó 8.827.746 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1 511 347, Thành phố Hồ Chí Minh 599 173, Nghệ An 408 134, Bình Dương 379 991, Quảng Ninh 318 188.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 130 273 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 8 277 563 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy 1.577 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 1.071 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 210.
48 ca, thở máy không xâm lấn 51 ca.
Thở máy xâm lấn 206 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 5 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 6 tháng 4, ghi nhận 31 ca tử vong.
Bến Tre 4, Kiên Giang 4, Đồng Nai 3, Bình Dương 2, Hà Nội 2, Khánh Hòa 2, Lâm Đồng 2, Quảng Ngãi 2, Bắc Cạn 1, Bạc Liêu 1, Đà Nẵng 1, Đắk Lắk 1, Đắk Nông 1, Gia Lai 1, Hòa Bình 1, Phú Thọ 1, Phú Yên 1, Quảng Ninh 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 37 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 42.712 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia.
Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, cảm xúc hân hoan chào đón ngày tựu trường đã xuất hiện rõ rệt.
Từ khi Hà Nội có thông tin chính thức về việc học sinh sẽ được quay trở lại trường học từ ngày 6 tháng 4.
Và sáng nay ngày 6 tháng 4, hơn 1 triệu học sinh tiểu học lớp 6 Hà Nội đã được đến trường trong không khí háo hức, vui mừng, bỡ ngỡ.
Đây có lẽ không chỉ là cảm nhận của học sinh mà còn là của phụ huynh và các thầy cô giáo.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Thời gian có một ngày để chuẩn bị cho các con tựu trường muộn, nhưng đến sáng ngày 6 tháng 4, mọi công việc chuẩn bị của các nhà trường, gia đình đều đã sẵn sàng.
Học sinh tiểu học và lớp 6 của 30 quận huyện thị xã của Hà Nội vui mừng khôn xiết khi trở lại trường học trực tiếp sau gần một năm học online vì đại dịch COVID-19.
Tiết trời Hà Nội hôm nay rất đẹp, nắng đầu hạ nên không khí dịu mát.
Ngay từ sáng sớm, khắp các con phố của thủ đô thấp thoáng những em học sinh khoác trên mình bộ đồng phục nhiều màu sắc và đeo ba lô được bố mẹ trở đến trường với nhiều tâm trạng lo lắng bồn chồn.
Vì với các em, đây là buổi khai giảng thật đặc biệt.
Với học sinh tiểu học ngày đầu tiên đến với ngôi trường mà ở đó mọi thứ đều rất khác so với trường mầm non, nên các em không tránh khỏi những bỡ ngỡ ban đầu.
Trong ánh mắt, bước đi ngập ngừng của các em hiện rõ cảm giác lo sợ nên nhiều em còn níu áo bố mẹ, không chịu theo cô vào lớp.
Do vậy, với học sinh tiểu học, các nhà trường đều bố trí giáo viên chủ nhiệm đón các em ở cổng trường để đón các con vào lớp.
Theo ghi nhận, tại các nhà trường, công tác phân luồng được thực hiện khoa học, bài bản trên cơ sở phương án, kế hoạch đã được chuẩn bị trước đó.
Trước khi vào lớp, ngay cổng trường, học sinh được đo thân nhiệt, sát khuẩn tay và đi vào lớp theo hướng dẫn của các thầy cô giáo.
Phụ huynh cũng được các nhà trường yêu cầu không dẫn con em vào trường để hạn chế tập trung đông người.
Được biết, tại một số trường, học sinh tiểu học lớp 6 sẽ học trực tiếp một buổi một ngày vào 3 ngày đầu trở lại trường, ngày 6, ngày 7 và ngày 8 tháng
Từ ngày 11 tháng 4, sau dịp lễ Giỗ Tổ Hùng Vương ngày 10 tháng 3, các trường tiểu học và một số trường trung học cơ sở tiến hành tổ chức ăn bán trú và học 2 buổi một ngày.
Theo các trường, đối với cha mẹ học sinh có trách nhiệm đo nhiệt độ, theo dõi sức khỏe cho học sinh ở nhà.
Nếu em nào có những biểu hiện sốt, ho, khó thở, phụ huynh chủ động cho trẻ nghỉ học, theo dõi sức khỏe.
Nhiều phụ huynh chia sẻ rất vui khi con được đến trường học tập trực tiếp, nhất là học sinh tiểu học, vì ở nhà quá lâu quanh quẩn làm bạn với máy tính, TV và điện thoại, ít nhiều cũng ảnh hưởng đến sức khỏe của con.
Cụ thể, chị Thanh Hà, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội chia sẻ.
Tối qua tôi đã chuẩn bị đầy đủ sách vở, giấy bút cho con theo thời khóa biểu của cô giáo chủ nhiệm.
Ngoài ra tôi còn chuẩn bị bình nước uống, vài chiếc khẩu trang để sẵn trong ba lô rồi dặn con khi cần lấy ra dùng.
Trong lớp phải đeo khẩu trang chứ không được bỏ ra, trừ những lúc uống nước.
Con đi học vào thời điểm này khi Hà Nội đã qua đỉnh dịch, gia đình cũng đỡ lo hơn.
Nhưng điều vui nhất là các con vẫn được đến trường, dù là thời gian cho năm học chỉ còn chưa đầy 2 tháng nữa.
Sự chuẩn bị cẩn thận đồ dùng học tập và tư trang cá nhân cho con thể hiện sự quan tâm đến công tác phòng chống dịch cũng như sự đồng thuận của cha mẹ khi con đến trường.
Có thể thấy, việc học sinh cấp 1 và học sinh lớp 6 trở lại trường là một sự kiện vô cùng đặc biệt và để lại nhiều cảm xúc với không chỉ các con.
Mà còn cả với các bậc phụ huynh và nhà trường.
Thầy cô mong chờ chào đón học sinh, học sinh vui vẻ hơn ngày khai giảng.
Bố mẹ cũng an tâm đi làm khi con được quay lại học trực tiếp.
Thậm chí nhiều phụ huynh còn hài hước cho rằng ngày con đi học lại cũng là ngày giải phóng cha mẹ.
Nếu là phụ huynh, quý vị có cảm nhận như vậy không ạ? Hãy để lại comment ở dưới phần bình luận để chúng tôi được biết nhé.
Tiếp nối việc triển khai kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi của thành phố Hải Phòng, chúng tôi đã đưa tin sáng nay.
Hiện Quảng Ninh là một trong những địa phương đầu tiên của cả nước được Bộ Y tế chọn để triển khai tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Ngành y tế Quảng Ninh đã xây dựng các phương án nhằm đảm bảo an toàn cho hoạt động này.
Cụ thể, ngành y tế tỉnh Quảng Ninh đã rà soát tập huấn cho các đội tiêm chủng, tăng cường tối đa các đội cấp cứu của các bệnh viện tuyến đầu.
Cho các điểm tiêm vùng sâu vùng xa, nơi có năng lực y tế còn hạn chế khó khăn.
Các địa phương, trường học cập nhật chuẩn xác số liệu học sinh trong độ tuổi tiêm, tránh bỏ sót đối tượng.
Nhất là nhóm đối tượng có bệnh lý nền để đảm bảo công tác tiêm chủng diễn ra nhanh gọn, an toàn tối đa.
Tính đến thời điểm sáng ngày 5 tháng 4, công tác chuẩn bị cho trẻ 5 đến 11 tuổi sẽ tiêm đợt này đã được các địa phương hoàn thành.
Theo ngành y tế địa phương, qua khảo sát, lấy ý kiến từ ngành giáo dục.
Đa số phụ huynh đồng thuận hưởng ứng việc triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ đợt này.
Đại diện lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Việc tiêm chủng lần này đối với trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi cơ bản không khác nhiều.
Tuy nhiên, đối tượng tiêm lần này là nhóm trẻ nhỏ tuổi hơn.
Nên ngành y tế đã tổ chức tập huấn lại cho lực lượng tiêm chủng từ liều tiêm đến phác đồ điều trị cấp cứu.
Tại đợt tiêm này, loại vaccine tiêm cho trẻ sẽ hạn chế hơn, chỉ có hai loại Pfizer và Moderna.
Toàn tỉnh hiện có hơn 181 trẻ trong độ tuổi 5 đến dưới 12 tuổi.
Như vậy, công tác triển khai tiêm phòng vaccine cho trẻ năm đến dưới 12 tuổi đang được triển khai nhanh chóng.
Và cẩn thận ở Quảng Ninh nói riêng và các tỉnh thành khác trong cả nước nói chung.
Việc tiêm chủng vẫn đảm bảo công tác phòng dịch chặt chẽ, diễn ra tại cơ sở có đầy đủ trang thiết bị.
Phương tiện bảo quản vaccine.
Hỗ trợ hoạt động tiêm được giám sát chặt chẽ, đáp ứng triển khai ngay khi có vaccine từ Bộ Y tế phân bổ về.
Nếu việc tiêm chủng diễn ra xuân sẻ đúng kế hoạch.
Thì mong muốn trẻ mầm non sớm được đi học như cấp tiểu học, trung học cơ sở sẽ có thể diễn ra trong tương lai gần.
Thưa quý vị, chúng tôi luôn hy vọng việc trẻ em được tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 sẽ có hiệu quả cao.
Để hạn chế tỷ lệ nhiễm bệnh nặng như các trường hợp dưới đây.
Nghiêm trọng hơn là bệnh nhân LNH, 12 tuổi tại thành phố Hồ Chí Minh, nhập viện vì thở mệt, sốt trong 2 ngày.
Ngay sau đó, em phải can thiệp ECMO suốt 6 ngày mới thoát nguy cơ tử vong.
Theo bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện.
Nhi đồng thành phố. Hát sốt trong 2 ngày, không ói, không ho, tiêu tiểu bình thường, em than mệt nhiều nên được đưa đến bệnh viện.
Khi đó bệnh nhi trong trạng thái lừ đừ, chi mát, da nổi bông tím, huyết áp tụt 70 trên 50 mm thủy ngân.
Nhịp tim 180 lần một phút.
Xét nghiệm PCR cho thấy trẻ mắc COVID-19 với CT bằng 4.
Đáng chú ý là siêu âm tim ghi nhận tràn dịch màng tim, chức năng co bóp cơ tim kém, men tim tăng cao.
Ngay sau đó thì em được đặt nội khí quản thở máy, an thần, vận mạch và các thuốc kháng virus, kháng viêm, kháng sinh, đặt dẫn lưu màng ngoài tim.
Tuy nhiên, tình trạng diễn tiến nặng, sốc không cải thiện, sức co bóp cơ tim tiếp tục giảm nên được thực hiện ECMO.
May mắn là sau 6 ngày chạy ECMO thì tình trạng sức khỏe bệnh nhi cải thiện dần, giảm và ngưng các thuốc vận mạch, cai được ECMO, máy thở.
Sau đó em được chuyển khoa tim mạch tiếp tục điều trị.
Bác sĩ Nguyễn Minh Tiến nhận định đây là trường hợp trẻ mắc COVID-19 cấp tính nặng, biến chứng viêm cơ tim màng ngoài tim.
Một bé gái khác 7 tuổi chuyển đến Bệnh viện Nhi đồng thành phố từ tỉnh Tây Ninh với chẩn đoán viêm cơ tim cấp ngày 3, block nhĩ thất.
Bệnh nhi mắc COVID-19 hơn 2 tuần trước.
Các bác sĩ khoa cấp cứu đã dùng thuốc vận mạch và đặt máy tạo nhịp tim cho bé, nhưng tình trạng tiếp tục diễn tiến nặng, sốc không cải thiện.
Sức co bóp cơ tim giảm, phản ứng viêm tăng cao.
Bệnh nhi được chỉ định chạy ECMO, sau 3 ngày tình trạng huyết động có cải thiện, giảm được vận mạch, bé còn đang tiếp tục điều trị tại khoa hồi sức tích cực.
Theo bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, đây là một trong các biểu hiện của hội chứng viêm đa hệ thống có biểu hiện tổn thương tim nặng.
Theo bác sĩ, viêm cơ tim có thể xảy ra khi mắc COVID-19 cấp tính cũng như giai đoạn hậu COVID-19.
Đây là hội chứng vô cùng nguy hiểm liên quan chức năng co bóp cơ tim.
Tim bị suy yếu do hoạt động quá mức, lâu dần bị hủy hoại, dẫn đến việc giải phóng các chất, men tim bị tăng cao.
Bệnh viêm cơ tim có thể xảy ra ở mọi lứa tuổi, bao gồm cả trẻ nhỏ, nhất là trẻ trong lứa tuổi 2 đến 10 tuổi.
Ở những trẻ dưới 24 tháng, bệnh dễ xảy ra do lúc này cơ thể trẻ chưa hoàn thiện chức năng hoạt động của các hệ thống cơ quan và sức đề kháng cũng còn yếu.
Trong giai đoạn dịch bệnh tiềm ẩn nhiều nguy cơ, sức đề kháng của trẻ bị ảnh hưởng không nhỏ, dễ dẫn đến các tình trạng bệnh nguy hiểm, thậm chí liên quan tính mạng.
Vì vậy, phụ huynh cần đặc biệt lưu ý, sát sao vấn đề sức khỏe của trẻ thời điểm này để tránh những tình huống khôn lường xảy ra.
Để hỗ trợ công tác phòng chống dịch hiệu quả, nhiều nhân viên y tế làm việc phục vụ phòng chống COVID-19 phải đối mặt với nhiều nguy cơ.
Do đó, Bộ Y tế yêu cầu cần giảm căng thẳng và mệt mỏi cho nhân viên y tế bằng cách luân phiên ca làm việc, bố trí làm việc 5 ca 8 tiếng hoặc 4 ca 10 tiếng mỗi tuần.
Cụ thể, ngày 5 tháng 4 năm 2022, Bộ Y tế đã ra quyết định 838 QĐ-BIT về việc ban hành hướng dẫn an toàn vệ sinh lao động cho nhân viên y tế trong phòng chống dịch COVID-19.
Đối tượng áp dụng của quyết định này là người sử dụng lao động, cán bộ quản lý cơ sở y tế, người làm công tác an toàn, vệ sinh lao động, người làm công tác kiểm soát nhiễm khuẩn.
Toàn nhân viên y tế làm việc trong các cơ sở y tế công lập và ngoài công lập, làm các nghề công việc có nguy cơ rủi ro an toàn, vệ sinh lao động trong phòng chống dịch COVID-19.
Và được phân loại theo quy trình hoạt động phòng chống dịch theo các cấp độ rất cao, cao và trung bình.
Trong đó, những nhân viên y tế trực tiếp điều trị, chăm sóc, phục vụ, chuyên chở bệnh nhân COVID-19 và vận chuyển xử lý khâm liệm tử thi, giám định pháp y tử thi, người nhiễm SARS-CoV-2 thuộc nhóm có nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Những nhân viên y tế lấy mẫu và xét nghiệm nhanh tại cộng đồng, nhân viên y tế làm việc tại các phòng xét nghiệm, khoa vi sinh, khoa xét nghiệm.
Và làm xét nghiệm tất cả bệnh phẩm của người nhiễm hoặc nghi ngờ nhiễm SARS-CoV-2 tại các cơ sở y tế công lập và ngoài công lập.
Nhân viên y tế làm việc tại trạm y tế xã phường thị trấn lưu động chịu trách nhiệm quản lý, theo dõi người nhiễm COVID-19 tại nhà và cộng đồng.
Xét nghiệm COVID-19, tiêm vaccine phòng COVID-19, truyền thông về COVID-19, khám điều trị cấp thuốc cho người mắc các bệnh khác.
Đây thuộc nhóm có nguy cơ lây nhiễm COVID-19 cao.
Nhóm có nguy cơ lây nhiễm trung bình là nhân viên làm việc điều tra dịch tễ tại cộng đồng, còn gọi là truy vết.
Những nhân viên thực hiện nhiệm vụ truy vết người nhiễm và nghi nhiễm SARS-CoV-2 tại cộng đồng.
Nhân viên y tế làm việc trong các khu vực khám chữa bệnh thông thường, khám sàng lọc tư vấn, khu cách ly tập trung, chuyên chở người nghi nhiễm SARS-CoV-2.
Các nhóm nhân viên này đối diện với các nguy cơ rủi ro chính về an toàn, vệ sinh lao động trong phòng chống dịch COVID-19 mà nhân viên y tế đối mặt.
Để đảm bảo an toàn về sức khỏe nghề nghiệp cho nhân viên y tế trong phòng chống dịch COVID-19, ngoài các biện pháp theo từng yếu tố nguy cơ cụ thể.
Các cơ sở y tế cần áp dụng và thực hiện các biện pháp dự phòng như cho phép nhân viên ở nhà trong trường hợp nghi ngờ mắc bệnh COVID-19 với các triệu chứng đặc hiệu như là sốt, ho, khó thở.
Giảm thời gian làm việc, tăng thời gian nghỉ giải lao cho nhân viên y tế khi mặc đầy đủ phương tiện bảo vệ cá nhân làm việc trong môi trường nóng.
Giảm căng thẳng và mệt mỏi cho nhân viên y tế bằng cách luân phiên ca làm việc, luân chuyển nhân viên y tế từ vị trí làm việc rất căng thẳng xuống vị trí ít căng thẳng hơn.
Ngoài ra, việc bố trí thời gian làm việc và nghỉ ngơi phù hợp cho nhân viên y tế để dự phòng nguy cơ mệt mỏi cũng rất cần thiết.
Như chúng ta đã biết, trong 2 năm dịch bệnh COVID-19 đầy căng thẳng, đội ngũ y bác sĩ luôn là lực lượng nòng cốt.
Góp sức không nhỏ vào công cuộc phòng dịch của cả nước, không quản ngại sự nguy hiểm đến tính mạng, hy sinh lợi ích cá nhân vì mục tiêu chung to lớn.
Việc Bộ Y tế quyết định giảm giờ làm, luân phiên ca giúp nhân viên y tế giảm nhẹ áp lực, căng thẳng hơn rất nhiều.
Bên cạnh biến thể XE mới xuất hiện khiến mọi người chưa hết lo ngại dù được cho là lành hơn.
Thì mới đây, các nhà nghiên cứu tại Quebec, Canada vừa phát hiện biến chủng nCoV mới.
Chủng này từng xuất hiện cách đây 2 năm, nhưng phiên bản mới của nó lai thêm 7 đột biến.
Do đó nó được xếp vào loại biến chủng tái tổ hợp, hiện tượng đang dần phổ biến.
Các nhà nghiên cứu đặt tên cho nó là biến chủng Quebec, đánh dấu nơi virus được phát hiện.
Các nhà khoa học xếp nó vào nhóm biến chủng tái tổ hợp, tương tự cách mà XE được tạo ra.
Cố vấn khoa học về gen và y sinh của phòng thí nghiệm công cộng Quebec, Ines Levesque cho hay.
Biến chủng này rất tương đồng với chủng mà họ phát hiện tại tỉnh này vào tháng 3 năm 2021.
Nó có tên gọi là B.1.160, được xác định lần đầu ở các quốc gia châu Âu như Bỉ, Pháp, Đức, Anh vào tháng 2 năm 2020.
Đến tháng 7 năm 2021, B.1.160 dường như bị quét sạch khỏi Quebec sau khi Delta xuất hiện và chiếm ưu thế.
Nhưng sau thời gian tưởng chừng biến mất thì B.1.160 tái xuất và tích lũy 7 đột biến so với ban đầu.
Số lượng đột biến vẫn được cho là khá khiêm tốn nếu so sánh với các biến chủng đáng quan ngại khác.
Như Alpha có 22 đột biến hay Omicron có 50 đến 54 đột biến.
Theo tiến sĩ Ines Levesque, khi họ theo dõi các trình tự gen được ghi nhận tại tỉnh Quebec.
Trung bình có khoảng 2 đột biến mới được tạo ra mỗi tháng.
Tuần trước, họ đã phát hiện ca nhiễm biến chủng XE đầu tiên và rất quan tâm tới nó.
Bởi XE được cảnh báo có thể lây lan nhanh hơn BA.2 tới 10%, nghĩa là tương đương 43% so với chủng Omicron gốc.
Biến chủng tái.
Hợp là tình trạng xảy ra khi một cá nhân bị nhiễm từ hai biến chủng trở lên cùng lúc.
Dẫn tới sự trộn lẫn các vật liệu di truyền trong chính cơ thể người bệnh.
Đây không phải sự xuất hiện bất thường và một số biến chủng SARS-CoV-2 tái tổ hợp.
Đã được xác định trong gần 3 năm đại dịch COVID-19 xảy ra.
Tiến sĩ Leveda nhấn mạnh, họ ngày càng phát hiện thêm nhiều biến chủng tái tổ hợp trong thời gian gần đây.
Cho thấy nCoV vẫn đang phát triển không ngừng.
Do đó, nhóm chuyên gia khẳng định sẽ tiếp tục theo dõi, giám sát chặt chẽ các đột biến mới đến cũ.
Nhất là từ những cái hạn chế phòng dịch đang được nới lỏng ở Canada và toàn cầu.
Hiện tại các chuyên gia tại Canada chưa xác định được khả năng lây truyền của chủng Quebec.
Các bằng chứng khá ít ỏi nên họ cũng chưa có dữ liệu về số người lây nhiễm thứ phát.
Hoặc có bao nhiêu người đã nhiễm chủng này.
Tuy nhiên, chúng ta cũng không nên lơ là trước các nguy cơ có thể xảy ra từ chủng nCoV mới này.
Chuyển sang các tin tức về tình hình COVID-19 quốc tế.
Trước những chỉ trích gay gắt về chính sách cứng rắn cấm cha mẹ âm tính ở cùng với con nhỏ.
Thượng Hải đã nới lỏng quy định về cách ly trẻ em mắc COVID-19 đã được nới lỏng.
Theo South China Morning Post, nhiều nguồn tin cho hay các quy định về cách ly trẻ em mắc COVID-19.
Đã được nới lỏng sau khi chính sách cứng rắn cấm cha mẹ âm tính ở cùng con bị chỉ trích gay gắt.
Trước đó, ông Gu Qianyu, một quan chức cấp cao của Ủy ban Y tế Thượng Hải khẳng định.
Trẻ mắc COVID-19 triệu chứng hay không đều phải cách ly với bất kỳ ai có kết quả xét nghiệm âm tính.
Điều này khiến nhiều trẻ nhỏ bị tách rời khỏi cha mẹ, nhập viện một mình.
Tuy nhiên, chỉ sau một ngày, việc nới lỏng quy định đã diễn ra.
Theo Tân Hoa Xã, từ thứ Ba, trong bệnh viện dã chiến 1.000 giường dành cho trẻ em được thiết lập tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế mới ở Thượng Hải.
Đã có 177 em được nhập viện cùng với cha mẹ chúng.
Trong đó có một số phụ huynh vẫn âm tính khi xét nghiệm COVID-19 nhưng đã được chấp thuận sau khi ký cam kết.
Làn sóng chỉ trích đã trỗi dậy khi một đoạn phim được lưu hành trên mạng cho thấy cảnh những đứa trẻ mắc COVID-19 bị cô lập tại Trung tâm Y tế Công cộng Lâm sàng Thượng Hải.
Trung Quốc vẫn đang nỗ lực theo đuổi chính sách Zero Covid bằng việc cách ly tuyệt đối những người có kết quả xét nghiệm dương tính, bất kể họ có triệu chứng hay không.
Theo Global Times, giới chức Thượng Hải đang gấp rút tìm thêm các địa điểm để mở bệnh viện dã chiến.
Hiện tại Thượng Hải đang có 47.700 giường cách ly và điều trị bệnh nhân COVID-19.
Giường nữa sẽ được đưa vào sử dụng ngay lập tức, theo tuyên bố từ một lãnh đạo Thượng Hải.
Nghiêm túc phòng dịch kiểm soát COVID-19 là đúng đắn.
Tuy nhiên, các chính sách của Thượng Hải gần đây lại có phần khá cực đoan khi cách ly cả trẻ F0 với cha mẹ, cũng như việc xóa sổ thú cưng của bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Việc vấp phải những ý kiến trái chiều, chỉ trích gay gắt của nhân dân cũng là một phần minh chứng rõ ràng cho vấn đề này.
Vì vậy, giới chức Trung Quốc cần có những thay đổi phù hợp trong chính sách kiểm soát dịch bệnh tại thành phố 26 triệu dân này.
Tiếp theo là thông tin về tình hình dịch bệnh vô cùng căng thẳng tại Hồng Kông, Trung Quốc.
Mặc dù từng kiểm soát tốt tình hình dịch nhờ biện pháp phòng chống nghiêm ngặt, song Hồng Kông giờ đang phải chứng kiến sự gia tăng đột biến trở lại của số ca nhiễm mới tới nỗi quá tải chôn cất.
Chỉ trong đợt dịch thứ 5 từ tháng 12 năm 2021 đến nay, Hồng Kông đã ghi nhận hơn 1.000 ca nhiễm, trong đó hơn 8.000 ca tử vong.
Các khu vực cấp cứu tại bệnh viện phải chứng kiến thảm cảnh.
Theo bà Irene Jung, quan chức về vệ sinh và thực phẩm Hồng Kông, Trung Quốc cung cấp hơn 95% trong số 250 đến 300 quan tài mà Hồng Kông cần mỗi ngày.
Đặc khu đã được nhận hơn 3.570 quan tài trong thời gian từ ngày 14 tháng 3 đến 26 tháng 3, tuy nhiên vẫn không đủ để đáp ứng nhu cầu mai táng quá cao.
Nhiều gia đình đã quyết định mang xác người thân chôn trong những cái hố vì không chờ được đến khi có quan tài.
nhà viên tổ chức phi chính phủ forgot three notes hợp tác với các nhà tổ chức phòng chống dịch bệnh
Các nhà sản xuất quan tài sử dụng chất liệu thân thiện với môi trường.
Life Arts Asia để tặng 300 quan tài và 1.000 hộp chất bảo quản cho 6 bệnh viện công.
Bên cạnh đó, những mặt hàng khác dùng cho việc mai táng và thờ cúng như các loại nhà giấy, tiền giấy, vật dụng giấy vàng mã cũng rơi vào tình trạng thiếu trầm trọng.
Phần lớn sự khan hiếm được cho là do có vấn đề tắc nghẽn trong quá trình vận chuyển gỗ từ Thâm Quyến Trung Quốc.
Nơi cung cấp nhiều mặt hàng tang lễ do chính thành phố này cũng đang chống chọi với đợt bùng phát COVID-19.
Lò hỏa táng ở Hồng Kông hiện hoạt động hết công suất gần như suốt ngày đêm.
Các nhà tang lễ hiện đang hỏa táng gần 300 người mỗi ngày, gấp đôi so với con số thông thường.
Các nhà chức trách Hồng Kông cho hay nhiều nhà tang lễ công cộng đã được mở rộng để chứa 4.600 thi thể so với sức chứa trung bình 1.350 thi thể trước đó.
Giám đốc một nhà tang lễ, người đã làm việc suốt ngày đêm trong khoảng thời gian gần đây, thông tin có tới khoảng 40 đám tang trong tháng 3, cao hơn so với con số trung bình khoảng 15 đám một tháng.
Trước tình trạng quá tải, việc thiêu hủy F và.
Thiếu hụt nhân viên làm việc vì nhiễm COVID-19, một số cơ quan mai táng phải tập hợp nhân viên lại với nhau để tiếp tục công việc.
Thưa quý vị, khi Việt Nam diễn biến dịch đang có chiều hướng hạ nhiệt, thì tình hình dịch COVID-19 tại Trung Quốc đang rất căng thẳng và leo thang.
Với những diễn biến dịch bệnh hiện tại, việc Trung Quốc sớm được hòa chung với trạng thái bình ổn là điều khá xa vời khi số ca tử vong đã cán mốc hơn 80.000 người.
Việc quá tải chôn cất phải sử dụng cả quan tài bằng bìa cát tông.
Tình trạng bất lực của người dân trong các khu phong tỏa đã xuất hiện.
Đây là những thách thức không nhỏ đối với giới chức Trung Quốc về việc triển khai kế hoạch chống dịch hiệu quả hơn để đảm bảo cuộc sống người dân.
Mọi thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.